Một vụ đánh bom với sức công phá cực lớn đã xảy ra bên trong nhà thờ Hồi giáo dòng Shiite.
Ở thành phố Peshawar, Tây Bắc Pakistan đã khiến ít nhất 30 người thiệt mạng.
Và hàng chục người khác bị thương, trong đó có nhiều trường hợp nguy kịch.
Quan chức cảnh sát West Khan của thành phố cho hay nạn nhân chủ yếu là những tín đồ.
Đang cầu nguyện tại nhà thờ. Lực lượng cảnh sát và cứu thương đã được huy động.
Tới hiện trường để cấp cứu những người bị thương.
Giới chức y tế thành phố cho biết trên 60 người khác bị thương.
Trong vụ đánh bom kinh hoàng này và con số này có thể tăng lên.
Theo cảnh sát trưởng Peshawar, bạo lực xảy ra khi hai phần tử vũ trang nổ súng.
Vào lực lượng cảnh sát bên ngoài nhà thờ. Một kẻ tấn công bị bắn hạ.
Song kẻ thứ hai đã chạy vào bên trong nhà thờ và kích nổ quả bom.
Trong lúc đông đảo tín đồ đang cầu nguyện ngày cuối tuần.
Hiện chưa có nhóm nào nhận tiến hành vụ đánh bom này.